Quay trở lại giải quyết vấn đề đấy thì người ta lại nhìn thấy này.
Chưa chắc là phát triển kinh tế quá nó đã hiệu quả.
Thế và nếu như chúng ta đi sau, chúng ta rút được những cái kinh nghiệm đấy.
Thì ngay từ đầu thì có thể là chúng ta đã giải quyết được một cái bài toán là phát triển dài hạn.
Theo đúng mục tiêu mà chúng ta đưa ra.
Cái mức mà từ 6,5 đến 7,5% tăng trưởng GDP hàng năm ấy là một cái mức tăng trưởng.
Có thể nói là rất tốt đối với những cái quốc gia đang phát triển.
Vâng, thưa đồng chí, chúng ta cũng thấy là nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Cũng như là nghị quyết của Hội nghị Trung ương 5 khóa 12.
Đã có những chủ trương về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Những vấn đề về kinh tế sẽ được đặt ra như thế nào?
Và có phải đây chính là một cái sự một lần nữa cụ thể hóa những chủ trương này?
Đúng như thế ạ. Kể cả đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12.
Lẫn là Hội nghị Trung ương lần thứ 5 khóa 12 đều khẳng định rằng.
Hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường là nhiệm vụ vừa là cấp bách vừa là lâu dài.
Vừa là liên tục và vừa là có tính nhất quán.
Nhưng đồng thời lại là giải quyết những vấn đề cụ thể theo từng giai đoạn phát triển của đất nước.
Là nếu như năm 11 chúng ta đứng thứ hơn 70 một chút, 70 trong 142 nước về mặt thể chế.
Thì đến năm 2015 chúng ta lại là đứng thứ 85.
Như vậy chúng ta cũng đổi mới cải cách nhưng các nước họ lại đổi mới cải cách nhanh hơn. Vâng.
Và chúng ta muốn hội nhập.
Thì chúng ta cũng phải đi cùng một pha với họ.
Nghĩa là chúng ta cũng phải tăng tốc đổi mới hơn nữa.
Bởi vì nền kinh tế thị trường nó không phải là chờ.
Nó là đã hoàn thiện rồi và nó không phát triển nữa, nó chờ chúng ta.
Và họ còn phát triển nhanh hơn.
Vậy chúng ta muốn phát triển nhanh hơn nữa thì chúng ta phải tăng tốc, có đúng không ạ?
Vậy do đó nhà nước cũng phải làm sao nâng cao năng lực tốt hơn.
Để hoạch định đường lối đúng đắn hơn, năng động hơn, cải cách hành chính để giảm chi phí đầu tư hơn.
Và Đảng cũng phải nâng cao năng lực để làm sao đề ra đường lối.
Và nhất là những đường lối ấy thuyết phục được dân chúng để dân chúng tin vào.
Và Đảng phải làm sao? Phải đào tạo, tuyển chọn, giáo dục, đào tạo, kiểm soát, quản lý cán bộ của mình.
Để những người cán bộ ấy được nhân dân tin rồi mà đứng vào trong bộ máy của nhà nước.
Thì những người ấy sẽ thực hiện đường lối của Đảng một cách tốt nhất.
Và được lấy được sự tín nhiệm tốt nhất của nhân dân.
Với những cái chuyện như thế thì chúng ta thời gian vừa rồi chúng ta còn có nhiều mặt, một số mặt chúng ta chưa làm được, đúng không ạ?
Thể hiện ở các vụ án, thể hiện là hiệu quả của một số doanh nghiệp nhà nước như được chúng ta mong muốn, đúng không ạ?
Thể hiện một số dự án đầu tư mà chúng ta thấy là gây bức xúc trong dư luận.
Vậy những cái việc ấy chúng ta muốn có thể tăng trưởng nhanh hơn nữa thì chúng ta phải làm cho nó hiệu quả hơn.
Tức là những cái sai ấy chúng ta phải sửa nhanh.
Tức là chúng ta đưa ra cái mức GDP tăng trưởng là 7%, nhưng quan trọng là cái chất lượng tăng trưởng nó như thế nào.
Chứ còn thì tất nhiên ở những cái đất nước mà nó nằm trong cái giai đoạn phát triển.
Nhanh ấy, thì như tôi đã nói là có thể cái tốc độ tăng trưởng GDP tốt hơn nữa.
Chúng ta chấp nhận những câu chuyện chúng ta đặt những cái mục tiêu đấy cao lên.
Thì có thể là chúng ta chấp nhận một cái câu chuyện là tăng trưởng nó ở cái mức gọi là, tôi dùng cái từ là phát triển bền vững.
Nhưng quan trọng hơn cả thì vẫn là cái chất lượng tăng trưởng.
Là tổng giám đốc kiêm bí thư tri bộ, với tinh thần đổi mới và hội nhập.
Công ty đã liên kết thành công với các đối tác nước ngoài để thúc đẩy sự tăng trưởng của doanh nghiệp.
Đặc biệt từ sau Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Đồng chí Nguyễn Hồng Minh đã luôn quán triệt những chỉ đạo từ cấp ủy cấp trên cho các hoạt động của doanh nghiệp.
Lúc này thì nghị quyết của Đảng cũng đã xác định rõ là tập trung nâng cao về năng suất lao động.
Đảng ta đã xác định xây dựng các thể chế về luật pháp và thể chế về xã hội.
Làm nền tảng chung cho toàn bộ công dân và các doanh nghiệp.
Rõ ràng ở đây các doanh nghiệp, quan điểm của tôi là phải chủ động hội nhập kinh tế.
Ở đây Đảng cũng như nhà nước chỉ tạo cho các doanh nghiệp những cái điều kiện cơ bản, đặc biệt là thể chế.
Hội nghị Trung ương 8 khóa 12 với những nội dung quan trọng về kinh tế Việt Nam năm 2000.
Định hướng cho năm 2019 và tầm nhìn xa hơn đã một lần nữa cụ thể hóa những chủ trương của Đảng.
Trong phát triển kinh tế, đặc biệt là kinh tế tư nhân.
Là một bộ phận quan trọng của nền kinh tế, kinh tế tư nhân với những công ty như công ty PMC.
Đã có nhiều cơ hội hơn trong quá trình phát triển doanh nghiệp.
Đây cũng là bước đột phá để tạo một môi trường kinh doanh thích hợp.
Đặc biệt là cho khối doanh nghiệp tư nhân với những cơ chế thông thoáng và các quy định cụ thể của hệ thống pháp luật.
Bây giờ luật đầu tư thì chúng ta cũng đã quy định rõ, tức là những lĩnh vực nào tư nhân không được đầu tư.
Thế thì theo luật thì quy định tức là người dân được làm tất cả những gì pháp luật không cấm.
Thế thì đấy cũng là một cái đã làm. Đấy là bộ Kế hoạch Đầu tư.
Về Bộ Tài chính chúng ta cũng có những quy định để tạo bình đẳng cho cái thành phần kinh tế.
Trong đó kinh tế tư nhân phát triển.
Hay là các bộ một người ta cũng có những chủ trương. Tôi ví dụ như kể cả ngân hàng.
Trước đây tức là kể cả người dân làm kinh tế trang trại là được vay với số tiền rất là hạn chế.
Và phải có cái tài sản thế chấp rất lớn.
Nhưng căn cứ vào thực tế, các bộ ngành đã tháo gỡ rất nhiều.
Tuy nhiên, vẫn còn.
Một số vấn đề đặt ra trong xây dựng nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Có khi chỉ vì quá nhấn mạnh đến bảo đảm tính định hướng xã hội chủ nghĩa.
Nên đã không bảo đảm được những quy luật khách quan của kinh tế thị trường.
Và ngược lại, chỉ đơn thuần coi trọng thị trường, chạy theo các mục tiêu tăng trưởng kinh tế.
Mà ảnh hưởng đến mục tiêu xã hội và phát triển con người.
Cân bằng mối quan hệ này để kinh tế Việt Nam phát triển bền vững. Kinh tế Việt Nam đang trong quá trình hội nhập và đã là hội nhập rồi thì chúng ta.
trong những năm qua đồng chí đánh giá như thế nào về sự độc quyền

Tôi nghĩ rằng là rất đồng ý với anh Hồi.
Các nền kinh tế chuyển đổi thì nó khác với các nền kinh tế.
Mà có một lịch sử phát triển kinh tế thị trường lâu đời.
Thế nhưng cho đến hiện tại thì vẫn còn một số ngành mà nhà nước vẫn giữ quyền độc quyền.
Độc quyền với lý do rằng chúng ta vẫn còn giữ những ngành đó.
Để giữ một cái sự ổn định về vĩ mô, ví dụ ngành điện.
Ví dụ ngành than, ví dụ về xăng dầu.
Là những ngành mà nó cung cấp đầu vào cho tất cả các doanh nghiệp khác.
Do đó chúng ta muốn giữ một cái ổn định như thế.
Để làm cho nền kinh tế không bị những cái biến động quá nặng nề.
Từ những cái biến động của thị trường thế giới.
Nhưng cũng đã đến lúc chúng ta cũng phải xử lý lại những vấn đề này.
Là nhà nước sẽ phải giảm cái can thiệp vào giá của những cái doanh nghiệp độc quyền.
Điều này có dẫn đến cái thế độc quyền đi ngược lại quy luật của kinh tế thị trường không ạ?
Không, thực ra thì cũng phải có một cái sự chia sẻ như thế này.
Tức là một số những ngành, ví dụ như ngành điện, ngành than hoặc là ngành xăng dầu.
Thì bản chất của nó nếu mà bản chất kinh tế.
Thì đấy là một cái ngành mà có cái cần một cái vốn đầu tư rất lớn và rủi ro rất cao.
Cho nó sinh ra cái thì người ta đã nhìn thấy nó là một cái ngành gọi là độc quyền tự nhiên.
Đấy là cái thứ nhất.
Cho nên nó sinh ra nó đã như thế rồi.
Thế thì ngay kể cả ở những cái nước mà cái kinh tế gọi chúng ta gọi là kinh tế thị trường.
Một cách đã được thừa nhận, chẳng hạn như ở Pháp hay ở châu Âu.
Thì những cái ngành như thế.
Nhà nước vẫn can thiệp.
Thậm chí vẫn là một cái doanh nghiệp độc quyền nhà nước.
Vẫn là doanh nghiệp độc quyền nhà nước.
Vì cái mục tiêu là gì?
Có thể là khi để một cái doanh nghiệp độc quyền.
Thì người ta sẽ hành xử theo những cái cách mà.
Có những cái hạn chế nhất định để mà cho cái mục tiêu phát triển, mục tiêu công bằng.
Tuy vậy thì khi nhà nước kiểm soát những cái doanh nghiệp độc quyền như thế.
Thì người ta đạt được những cái mục tiêu khác hơn nữa.
Ví dụ ở đây tôi nói là gì?
Ổn định cái đầu vào.
Bây giờ nếu mà để thả nổi cho.
Cái thị trường xăng dầu nó hoạt động chẳng hạn.
Thì rõ ràng là những cái sự ổn định.
Cái tính ổn định trong phát triển kinh tế là sẽ vô cùng khó.
Và những cái điều đấy là những cái điều mà rõ ràng là.
Chúng ta sẽ không thể ngay lập tức.
Chuyển những cái doanh nghiệp đấy.
Trở thành một cái những cái doanh nghiệp.
Cạnh tranh một cách sòng phẳng trên thị trường được.
Mà chúng ta phải có một cái quá trình.
Và những việc đấy như các anh chị nhìn thấy là.
Ví dụ như ngành điện.
Ngày xưa chúng ta là hoàn toàn là EVN.
Là một doanh nghiệp độc quyền nhà nước.
Từ sản xuất, truyền tải và phân phối.
Thì đến bây giờ chúng ta đã từng bước.
Chúng ta đã có cái thị trường điện cạnh tranh.
Ở cái khu vực sản xuất, đúng.
Những cái khu mà nó có, những cái khu vực mà nó có.
Cái tính gọi là kinh tế theo quy mô.
Nó lớn quá, chẳng hạn khu vực truyền tải.
Chúng ta chưa làm được, nhưng mà tiến tới.
Thì những cái bước tiếp theo chúng ta có thể phát triển.
Thị trường bán buôn. Như vậy chúng ta đang đi theo đúng.
Đi theo đúng cái lộ trình.
thưa đồng chí nhưng bên ngoài những cái ngành
Quan trọng như vậy ra thì theo đồng chí.
Thì có chăng trong quá trình cổ phần hóa chẳng hạn.
Vẫn còn có những sự can thiệp.
Sâu của nhà nước hoặc là còn có.
Những cái cơ chế nào đó để khiến cho.
Cái việc là điều tiết theo cơ chế thị trường.
Nó bị ảnh hưởng, tức là nó không hoàn toàn.
Là cơ chế thị trường. Chúng ta có định hướng đúng. Những cái.
Những cái định hướng đấy.
Ví dụ là gì, chúng ta cổ phần hóa.
Bản chất là tư nhân hóa, đúng không ạ?
Để làm gì? Để cho doanh nghiệp đấy hoạt động.
Hiệu quả hơn và mang lại cái giá trị.
Gia tăng tốt hơn cho nền kinh tế, đúng không?
Chủ trương rất đúng nhưng trong.
Cái quá trình triển khai thì rõ ràng là.
Chúng ta chịu những cái ràng buộc.
Của một cái hệ thống pháp luật hiện hành.
Những cái cơ chế hiện hành và điều đó.
Chúng ta mới nói là phải tiếp tục.
Đổi mới là như thế để làm sao.
Mà cái quá trình chuyển đổi.
Nó diễn ra một cách suôn sẻ.
Và nó hiệu quả.
Đồng chí có kỳ vọng gì vào nghị quyết của Hội nghị Trung ương 8 khóa.
Cũng như là đưa nghị quyết.
Thực sự là phát huy hiệu quả.
Tính tích cực trong thị trường của Việt Nam.
Tôi không những kỳ vọng.
Và hội nghị Trung ương 8 mà tôi còn kỳ.
Tin tưởng rằng bắt đầu.
Từ những cái hội nghị đầu tiên của.
Cái khóa 12 này là chúng ta đã.
Được triển khai thực hiện rất là có hiệu quả.
Nhất là nghị quyết Trung ương 7 vừa rồi.
Là chúng ta thấy là triển khai.
Rất là quyết liệt, thể hiện quyết tâm.
Chính trị của Đảng và của nhà nước.
Là thực hiện đổi mới.
Cải cách theo chiều sâu.
Và vì thế mà.
Hy vọng rằng là.
Đến đây là 30.
tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Là chúng ta.
Hết cái hạn.
Mà các thành viên của WTO.
Quy định rằng Việt Nam trong thời gian.
Ấy là được coi là.
Nền kinh tế phi thị trường.
Thì sau 31 tháng 12 năm.
2018 chúng ta.
Sẽ chứng minh cho thế giới thấy rằng.
Chúng ta sẽ có những điều kiện để đảm bảo.
Đúng những tiêu chí là nền kinh tế thị trường.
Để chúng doanh nghiệp.
Của chúng ta và người dân của chúng ta.
Sẽ được thuận lợi hơn trong việc.
Xuất khẩu hàng hóa cũng như đầu.
Tư ra nước ngoài để tránh được.
Những cái tổn thất.
Hoặc những cái khó khăn mà không phải.
Do chúng ta mà là do.
Cái cách ứng xử của người khác.
Theo cái cơ chế là quy định.
Là về trợ cấp và.
Chống bán phá giá trong WTO.
Quy định làm gây cho chúng ta.
Những cái thiệt thòi và những cái gọi như là.
Đúng như là những cái chúng ta làm. Vâng.
Thế thì tôi nghĩ rằng là.
Việc mà chúng ta.
Tham khảo những tiêu chí của các nước khác.
Và do đó xây dựng cho mình một tiêu chí.
Mà các nước khác họ cũng thấy rằng là hợp lý.
Thì đấy là cái kỳ vọng của tôi.
Tôi thì chỉ xin bổ sung rất là ngắn gọn.
Tức là những cái quyết sách từ đó.
Và từ đó để triển khai thành những cái công cụ.
Thực sự để hỗ trợ cho một cái nền kinh tế.
Nó đúng, nó chạy theo cái đúng là định hướng thị trường.
Kinh tế thị trường và định hướng xã hội chủ nghĩa.
Thì nó là một cái khối lượng công việc.
Rất là khổng lồ và nó cần cái sự vào cuộc.
Của những cái đơn vị triển khai.
Vì thế thì tôi cũng rất là kỳ vọng rằng.
Những gì chúng ta đã nói ra.
Ví dụ như là một cái chính phủ kiến tạo.
Thì đi song song với nó.
Chúng ta phải có những công cụ.
Để thực hiện đúng cái mà chúng ta đã nói rằng.
Đúng là một chính phủ kiến tạo.
Thì có như thế.
Thì những cái mục tiêu mà chúng ta đưa ra.
Những kỳ vọng chúng ta đưa ra.
Về một cái nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Chúng ta mới có thể đạt được.
Và đạt được là đạt ở đây là về chất lượng.
Đạt được ở đây là về tiến độ.
Đấy, những cái đấy là những cái mà tôi nghĩ là quan trọng nhất.
Vâng, và chúng ta cùng kỳ vọng phát triển kinh tế thị trường của Việt Nam.
Để cho Việt Nam nắm bắt được hết những cơ hội.
Và tránh được những cái rủi ro trong thương mại.
Nhất là trong bối cảnh kinh tế hiện nay.
Và trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thị Minh Châu.
Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Xuân Hồi.
Đã tham gia bàn tròn của Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Sáng tỏ những luận cứ khoa học, cơ sở thực tiễn, kinh nghiệm quốc tế.
Và gợi mở các tiêu chí nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Giúp các cơ quan tham mưu của Đảng xây dựng bộ tiêu chí.
Về nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa trong thời gian tới.
Đây cũng là phương hướng cụ thể để nền kinh tế của Việt Nam.
Có nền tảng và sức bật phát triển mạnh mẽ trong quá trình hội nhập.
Thưa quý vị, chương trình Bàn tròn phát sóng lúc 15 h ngày Chủ nhật.
Phát lại lúc 15 h thứ ba, 19 h 15 thứ tư, 10 h thứ sáu hàng tuần.
Trên truyền hình Nhân dân. Quý vị có thể xem trên trang web nhândântv.vn và trên YouTube truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.